Từ tháng 6 năm 2020, nhiều chính sách mới có hiệu lực như người mới ra tù dưới 18 tuổi được ưu tiên vay vốn đào tạo nghề.
Bãi bỏ nhiều văn bản trong lĩnh vực kinh doanh bảo hiểm và sau đây là phần tổng hợp ngắn của chúng tôi.
Tại Nghị định số 49/2020 của Chính phủ, người chấp hành xong hình phạt tù dưới 18 tuổi được ưu tiên đào tạo nghề và hỗ trợ vay vốn để tạo việc làm.
Trẻ em chấp hành xong hình phạt tù được thực hiện các biện pháp hỗ trợ, can thiệp, bảo vệ phù hợp theo quy định của pháp luật.
Với đối tượng mới ra tù khác sẽ được tham gia đào tạo nghề nghiệp trình độ cao đẳng, trung cấp, sơ cấp dưới 3 tháng được miễn giảm học phí.
Hưởng chính sách nội trú, được hỗ trợ chi phí đào tạo, tiền ăn và tiền đi lại nếu thuộc đối tượng được hưởng chính sách hỗ trợ đào tạo nghề nghiệp theo đúng quy định hiện hành.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Để phù hợp với pháp luật hiện hành, Bộ Tài chính ban hành thông tư số 28/2020 bãi bỏ một số quy định pháp luật trong lĩnh vực chứng khoán.
Kinh doanh bảo hiểm và tài chính ngân hàng như quyết định số 99 về biểu phí, mức trách nhiệm bảo hiểm bắt buộc.
Trách nhiệm dân sự của người kinh doanh vận tải hành khách, hàng hóa dễ cháy và dễ nổ trên đường thủy nội địa.
Thông tư số 99 về quản lý tài chính đối với việc thực hiện thí điểm bảo hiểm tín dụng xuất khẩu.
Thông tư số 121 về một số điều thực hiện thí điểm bảo hiểm nông nghiệp giai đoạn 2011-2013. Thông tư có hiệu lực từ ngày 2 tháng 6 năm 2000.